Tình trạng phân lô bán nền, xây dựng trái phép không phép ở Đồng Nai đã diễn ra hết sức nhức nhối.
Có công trình hàng trăm tỷ đồng xây không phép giữa trung tâm đô thị.
Điều này không chỉ làm ảnh hưởng đến quá trình phát triển kinh tế xã hội.
Mà còn khiến cho niềm tin của người dân đối với công tác quản lý nhà nước trên lĩnh vực này bị giảm sút.
Do đó, ngành chức năng tỉnh Đồng Nai đã và đang triển khai các giải pháp quyết liệt để lập lại trật tự xây dựng.
Trung tâm dạy lái xe ô tô quy mô lớn xây trái phép trên đất nông nghiệp, phân lô bán nền tràn lan.
Công trình trung tâm thương mại và căn hộ cao cấp quy mô giữa trung tâm đô thị Biên Hòa này đã xây dựng không phép.
Đặc biệt mới đây nhất, ở Cù Lao Hiệp Hòa giữa sông Đồng Nai đã xây dựng trái phép một công trình biệt thự bằng gỗ trị giá hàng tỷ đồng.
Cái việc mà phải phá bỏ cái công trình đã xây dựng nó sẽ gây ra những cái thiệt hại nhất định về cái tài sản.
Tuy nhiên là.
Qua cái vụ việc này thì về góc độ địa bàn địa phương á, thì tôi cũng muốn là gửi cái thông điệp đến các cái trường hợp bà con nếu mà có cái nhu cầu về sử dụng đất, về xây nhà thì cũng nên tìm hiểu thứ nhất về quy hoạch, về cái quy định liên quan về đất đai xây dựng.
Trước thực trạng trên, lãnh đạo thành phố Biên Hòa cho biết, để lập lại trật tự xây dựng trên địa bàn, địa phương đã yêu cầu chính quyền cơ sở và các phòng ban liên quan kiên quyết cưỡng chế các công trình vi phạm.
Tuy nhiên, việc cưỡng chế số lượng công trình nhiều, có công trình lớn phải ứng gần cả tỷ đồng, khiến ngân sách địa phương gặp khó khăn.
Đối tượng mà bị cưỡng chế là phải chịu cái kinh phí cưỡng chế. Nhưng mà thực tiễn hiện nay thì cái việc này thì đâu có đối tượng nào mà bị cưỡng chế mà trả cái tiền cưỡng chế bao giờ.
Để xảy ra tình trạng phân lô bán nền, xây dựng trái phép, tranh giành đất nhức nhối tại Đồng Nai thời gian qua, phải kể đến sự thiếu kiên quyết của ngành chức năng.
Do đó, Công an tỉnh Đồng Nai cho biết sẽ kiên quyết khởi tố các vụ việc đủ yếu tố hình sự để góp phần lập lại tình hình trật tự an ninh trên địa bàn.
Cơ quan công an sẽ tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương tăng cường công tác quản lý đất đai, sử dụng đất đai, không để xảy ra các trường hợp lấn chiếm tranh giành.
Dẫn đến cái hành vi là cướp đất, lấn chiếm đất và phân lô bán nền trái pháp luật, và những việc đó là vi phạm pháp luật thì cần phải được xử lý nghiêm minh. Trước tình.
Trạng trên, cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai sẽ sớm điều tra làm rõ những tổ chức cá nhân đã xây dựng những công trình vi phạm trên.